Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã thông tin làm rõ một số vấn đề dư luận quan tâm.
Thông tin nóng tại họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Ngày 3 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Trần Duy Đông, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Về tội nhận hối lộ, Đinh Tiến Dũng, kế toán trưởng công ty Xuyên Việt Oi.
Và Nguyễn Tấn Long, trưởng phòng kinh doanh công ty Xuyên Việt Oi về tội đưa hối lộ.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án công ty Xuyên Việt Oi.
Tại buổi họp báo, trả lời về tiến độ điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết Bộ Công an sẽ tiếp tục tiến hành điều tra theo kế hoạch, mở rộng vụ án.
Hiện nay là cơ quan điều tra đã thu hồi là 55 tỷ đồng và 1,6 triệu đô la do các cái bị can đã nộp lại.
Và cái thứ hai là đang rà soát, kê biên, phong tỏa nhiều cái tài sản có giá trị của các bị can.
Và những đối tượng liên quan để phục vụ công tác thu hồi tài sản, khắc phục hậu quả. Còn cái bài học về qua cái vụ này thì đây cũng là mới bước đầu. Tôi nghĩ rằng bài học rút ra thì chắc sẽ có nhiều bài học, nhưng còn những cái ý nội dung cơ bản nhất, quan trọng nhất thì chúng tôi đã thông tin đến các phóng viên.
Liên quan đến việc xử lý đối tượng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về ông Dương Công Minh.
Chủ tịch Ngân hàng Sacombank.
Đã gây ảnh hưởng xấu cho thị trường chứng khoán khi có tình trạng bán tháo cổ phiếu.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết hành vi thông tin sai sự thật sẽ bị điều chỉnh bởi luật an ninh mạng.
Bộ luật hình sự, Bộ luật dân sự và các luật quy định liên quan.
Thì trên cái tinh thần là tất cả những ai mà vi phạm pháp luật thì đều bị xử lý bằng pháp luật.
Và không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tôi nghĩ như thế thì sẽ xử lý theo các cái luật mà chúng ta đã có.
Bài học rút ra từ cái vụ này thì tôi nghĩ rằng.
Cái thứ nhất là phải xử lý sớm những cái thông tin sai sự thật hay là những thông tin xấu độc.
Như là khi mà có thông tin sai trái thì các cơ quan liên quan, các cơ quan chức năng thì cũng sớm có cái thông tin để phản bác.
Cái thứ ba là cũng phải tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Những người làm truyền thông thì cũng phải chấp hành nghiêm các quy định nội quy về thông tin.
Thông tin thêm về tình hình tội phạm trên không gian mạng trong thời gian qua.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, quý 1 và tháng 3 vừa qua diễn ra phức tạp.
Các loại tội phạm mạng gia tăng các cuộc tấn công mạng để đánh cắp thông tin, lừa đảo.
Trong quý 1 thì Bộ Công an đã phát hiện hơn 20 triệu cảnh báo các hoạt động tấn công mạng.
Tăng 33% so với cùng kỳ năm trước.
Và riêng trong tháng 3 thì phát hiện hơn 7 triệu cảnh báo, tăng 6% so với tháng 2 năm 2024.
Cho nên hiện nay là cái thời gian vừa qua đấy, hệ thống mạng của nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp thì bị tấn công đánh cắp dữ liệu.
Làm thay đổi giao diện hay cướp quyền quản trị.
Tội phạm lợi dụng không gian mạng để hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc thì cũng gia tăng.
Trong tháng 3 thì riêng Cục Cảnh sát Hình sự C02 đã khởi tố 42 vụ với 252 đối tượng với số tiền đánh bạc lên hàng trăm tỷ đồng, đánh bạc qua mạng.
Thế còn cái lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng cũng xảy ra cũng tương đối lớn.
Xảy ra là 605 vụ.
Đã bắt giữ.
Là 377 đối tượng.
Số tiền các nạn nhân bị chiếm đoạt là khoảng hơn 100 tỷ đồng.
Qua các vụ việc, Bộ Công an đề nghị các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tăng cường đảm bảo an ninh hệ thống mạng.
Mong muốn người dân tham gia tố giác tội phạm, không tin, không nghe, không làm theo những hướng dẫn quá chi tiết qua điện thoại để tránh bị lừa đảo.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 diễn ra cùng ngày.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.